các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Tại chòi giấy. Bắt giam kẻ rút súng bắn người trong quán pizza. Khắc phục sự cố tràn dầu khiến hàng loạt xe trơn trượt trên đường Cầu Giấy.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 4 tháng 4, Công an quận Bình Tân phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đang lấy lời khai nghi phạm, làm rõ động cơ cầm kéo tấn công ba người thương vong ở phường An Lạc A.
Liên quan đến vụ trên, nhiều nhân chứng có mặt tại hiện trường.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại diễn biến vụ án.
Theo đó, vào khuya mùng 3 tháng 4, nhiều người dân sống trên đường Khiếu Năng Tỉnh.
Đang ngủ bị đánh thức bởi tiếng hô hoán kêu cứu thất thanh.
Họ mở cửa ra phát hiện một người phụ nữ bị đâm gục trước tiệm giặt ủi.
Lúc này một người đàn ông sống trong cửa hàng nha khoa đang cầm kéo hung hăng tấn công người hàng xóm.
Là chủ tiệm giặt ủi. Nạn nhân hoảng sợ bỏ chạy quanh trên đường tìm hướng thoát thân.
Một người hàng xóm sống gần hiện trường cho hay.
Thấy ông ta cầm kéo lại đang hăng máu nên không ai dám vào can ngăn.
Ông ta lúc đó say rồi, người như mất lý trí.
Thấy ai là đòi đâm, xém chút nữa là đâm nhầm một người đang mua hàng gần đó.
Vụ án mạng khiến bà NTMT khoảng 45 tuổi mất mạng tại chỗ.
Chồng bà T bị thương nặng.
Người bị thương còn lại là bà chủ nhà cho vợ chồng bà T thuê để kinh doanh giặt ủi.
Chồng chủ nhà chia sẻ, thời điểm đó chủ nhà nghe ồn ào nên chạy ra xem.
Bà vừa mở cửa liền bị người đàn ông tấn công, ngã đập đầu dẫn đến bị thương.
May mắn không ảnh hưởng đến tính mạng.
Theo hàng xóm, nghi phạm trong vụ án sống trong cơ sở nha khoa cùng vợ và con nhỏ.
Còn vợ chồng bà T mới dọn đến đây khoảng 2 tháng, thuê căn nhà để kinh doanh giặt ủi.
Hàng xóm nói thêm, giữa gia đình bà T và nghi phạm hay lời qua tiếng lại.
Nguyên nhân là do chó của nghi phạm thường sang trước nhà hàng xóm phóng uế.
Nhà bà T thường phàn nàn nên hai bên xảy ra xích mích.
Một người phụ nữ bán trái cây đối diện hiện trường chia sẻ.
Hôm trước bà T qua mua trái cây, bà than thở mới chuyển về đây sống.
Nhưng lại có mâu thuẫn với nhà hàng xóm nên không được vui vẻ.
Nguyên nhân cũng chỉ vì nhà hàng xóm nuôi con chó cảnh nhưng hay sang trước nhà bà T phóng uế.
Theo cơ quan điều tra, sau khi xảy ra vụ án mạng, công an bắt nhanh nghi phạm, đưa về trụ sở lấy lời khai.
Qua làm việc với nhà chức trách, nghi phạm khai sau khi nhậu say, nhớ lại chuyện hàng xóm phàn nàn chuyện trò phóng uế nên gây ra vụ án mạng.
Thưa quý vị, sau một ngày xét xử và nghị án, hơn 18 giờ ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có phán quyết đối với các bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đáng nói, mặc dù bị cáo Nguyễn Phương Hằng không có kháng cáo, nhưng do bị cáo đã nộp tiền án phí, khắc phục hậu quả.
Nên hội đồng xét xử quyết định giảm án cho bà Nguyễn Phương Hằng từ 3 năm xuống còn 2 năm 9 tháng tù.
Theo hội đồng xét xử, căn cứ các chứng cứ tài liệu trong vụ án và thẩm tra tại phiên tòa, các bị cáo Quân, Nhi, Hà, Tân đã khai nhận hành vi phạm tội như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Từ lời khai của các bị cáo và các tài liệu chứng cứ, có đủ cơ sở kết luận, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Bị cáo Nguyễn Phương Hằng sử dụng các nền tảng mạng xã hội như YouTube, Facebook, TikTok để thực hiện các buổi live stream.
Bị cáo Hằng đã phát ngôn trực tiếp về chuyện bí mật đời tư cá nhân và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín, danh dự của 10 người.
Gồm nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vị Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên cùng chồng là Lê Công Vinh, ông Nguyễn Đức Hiển và các bà Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Việt Hà.
Theo chỉ đạo của bị cáo Hà, bị cáo Nhi chuẩn bị sân khấu, thông báo lịch phát sóng, đăng tải các bài viết để bị cáo Hằng thực hiện các buổi live stream.
Bị cáo Hà trực tiếp sắp xếp góc máy quay, sân khấu khi bà Hằng live stream.
Ngoài ra, bà Hằng còn chỉ đạo Hà lập fanpage Hà Ly để thông báo lịch live stream, đăng tải các video theo yêu cầu của bị cáo.
Theo chỉ đạo của bị cáo Hằng, bị cáo Tân tham gia dẫn chương trình, đọc các bình luận trong các buổi live stream.
Bị cáo Đặng Anh Quân là khách mời trong 11 buổi live stream giai đoạn tháng 10 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Trong quá trình livestream, bị cáo Quân có những phát ngôn, tương tác qua lại với bà Hằng.
Trong đó có nội dung mang tính chất xúc phạm danh dự, uy tín, nhân phẩm của người khác.
Xét thấy hành vi của các bị cáo đã xâm phạm đến quyền và lợi ích cá nhân và tổ chức.
Vì vậy, cấp sơ thẩm đã tuyên các bị cáo phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân là đúng pháp luật, không oan sai.
Các bị cáo đã nộp toàn bộ án phí, tiền bồi thường thiệt hại. Đây được coi là tình tiết giảm nhẹ mới.
Tại phiên tòa, các bị cáo tỏ ra ăn năn hối hận về hành vi phạm tội nên xem xét một phần hình phạt cho các bị cáo.
Mặc dù bị cáo Nguyễn Phương Hằng không có kháng cáo, nhưng do bị cáo đã nộp tiền án phí, khắc phục hậu quả.
Nên đề nghị xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo là có căn cứ.
Từ các phân tích trên, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng 2 năm 9 tháng tù, giảm 3 tháng tù so với bản án sơ thẩm.
Bị cáo Đặng Anh Quân 2 năm tù, bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân mỗi bị cáo 1 năm tù tính từ ngày thi hành án.
Hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của người liên quan là bà Đặng Thị Hàn Ni và Đinh Thị Lan.
Ngày 4 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai tạm giữ đối tượng 35 tuổi, trú tại xã Chơ Cờ Long, huyện Trông Cro, tỉnh Gia Lai.
Để điều tra một vụ án mạng xảy ra trên địa bàn. Được biết kẻ này đã khống chế, giở trò xấu xa rồi ra tay sát hại khi nữ nạn nhân kêu cứu.
Trước đó vào chiều 20 tháng 3, sau khi đã uống rượu, đối tượng Đinh Y Ô, 35 tuổi, chú xã Chơ Glong, huyện Krông Cho, tỉnh Gia Lai.
Đi đến khu vực dãy mì thuộc thôn 5, xã Pờ Tó, huyện Iapa, tỉnh Gia Lai. Trên đường đi, Đinh Y Ô thấy chị DA 46 tuổi đang đứng tại chòi dãy.
Nên nảy sinh ý định giở trò xấu xa. Sau đó Đinh Y Ô nhặt vật cứng bằng gỗ, đánh vào đầu, đe dọa và làm nhục chị Đa.
Sau đó vì quá sợ hãi, nạn nhân đã bỏ chạy ra khỏi chòi rẫy la lớn tìm người ứng cứu. Thấy vậy, Đinh Y Ô đuổi theo sát hại nạn nhân.
Sau khi gây án, Đinh Y Ô đã bỏ trốn khỏi hiện trường, di chuyển qua nhiều huyện.
Thị trên địa bàn tỉnh Gia Lai để lẩn trốn. Tới trưa ngày 3 tháng 4, lực lượng công an đã tiếp cận, bắt giữ Đinh Y Ô khi đối tượng đang lẩn trốn.
Tại khu vực phường Treo Reo, thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.
Ngày 4 tháng 4, thông tin từ Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Quyết, 41 tuổi.
Trú tại xã Cư Đi Lie, Mờ Nông, huyện Cư Mờ Ga để điều tra về hành vi dùng súng sát hại người khác.
Đáng nói, nạn nhân và nghi phạm trước đó không hề xảy ra mâu thuẫn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tối ngày 27 tháng 12 năm 2023, sau khi uống rượu bia ở nhiều nơi, Quyết mang theo một khẩu súng bắn đạn thể thao.
Đến quán pizza trên địa bàn xã chơi. Đến phía trước quán, Quyết thấy anh LH, 37 tuổi, trú cùng xã và nhiều người khác chơi cờ tướng.
Dù không có mâu thuẫn gì với nhau, nhưng Quyết dùng tay trái quàng cổ anh LH rồi dùng tay phải lấy súng từ trong túi quần ra bắn cổ nạn nhân.
Gây án xong, Quyết cất khẩu súng vào túi quần. Lúc này anh LH kêu lớn, anh bắn trúng em rồi, và phát hiện trên cổ có vết thương, chảy máu.
Nên Quyết hốt hoảng chờ nạn nhân đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu. Trên đường đi, Quyết bẻ gãy súng vứt lại bên đường.
Kết quả giám định thương tật cho thấy tổng tỷ lệ thương tật của nạn nhân là 40.
Ngày 31 tháng 12 năm 2023, Quyết đến công an huyện Cư Mờ Ga đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ vụ án từ công an huyện Cư Mờ Ga, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk xét hành vi của Quyết dùng súng bắn vào cổ anh LH là vùng trọng yếu trên cơ thể.
Việc anh LH không chết là nằm ngoài ý thức chủ quan của Quyết. Do đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam Quyết để điều tra về hành vi sát hại người khác.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Chiều ngày 4 tháng 4 trên quốc lộ 20, đoạn qua địa bàn xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một cháu bé sinh năm 2020 tử vong.
Cụ thể vào khoảng 16 giờ 30 phút, Trần Duy Tiến, 40 tuổi, ngụ huyện Đạ Huoai, lái xe đầu kéo biển số 49H02830 chạy từ hướng thành phố Bảo Lộc về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến địa phận xã Đại Lào thì gặp sự cố nên Tiến đã bật đèn ưu tiên xin nhường đường để chạy lùi về phía sau.
Lúc này chị Bùi Thị L, 42 tuổi, ngụ xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc, chở theo hai cháu nhỏ, một nam một nữ, chạy phía sau rồi tông vào xe đầu kéo.
Hậu quả khiến cháu LTAN sinh năm 2020, con gái của chị L tử vong tại chỗ.
Chị Bùi Thị L bị thương nặng được chuyển đến bệnh viện 2 Lâm Đồng cấp cứu, bé trai may mắn thoát nạn.
Chiều tối mùng 4 tháng 4, thông tin từ Điện lực chi nhánh huyện Đức Hòa, Long An cho biết đã khắc phục xong sự cố gãy trụ điện hạ thế trên đường tỉnh 827.
Nguồn điện đã có lại sau hơn 3 tiếng bị gián đoạn do sự cố xe tải vướng vào dây điện hạ thế.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, xe tải mang biển kiểm soát 63C 11262 chở xe nâng đang lưu thông trên đường tỉnh 824 từ hướng thị trấn Đức Hòa đi thị trấn Hậu Nghĩa, huyện Đức Hòa.
Khi gần đến ngã tư Đức Hòa, xe tải chở xe nâng bất ngờ vướng vào đường dây điện hạ thế trên đường, khiến một trụ điện ngã đổ xuống, nằm chắn một phần làn đường ô tô, khiến giao thông qua khu vực gặp khó khăn.
Rất may sự việc xảy ra không gây thiệt hại về người, nhưng là một ô tô con đậu gần đó hư hỏng. Hàng trăm hộ dân trong khu vực bị cúp điện nhiều giờ liền.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, nhân viên điện lực nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khắc phục sự cố. Lực lượng chức năng cũng có mặt điều tiết giao thông, điều tra xác minh vụ việc.
Chiều mùng 3 tháng 4 trên một tuyến đường thuộc xã Trảng Đà, tỉnh Tuyên Quang, camera hành trình của ô tô lưu thông tại thời điểm này đã ghi lại được cảnh tài xế đi xe máy đang vượt tại khúc cua thì bất ngờ va chạm với xe ben đi ngược chiều.
Theo đó, đoạn đường xảy ra tai nạn có địa hình dốc, được thiết kế lưu thông hai chiều.
Ô tô gắn camera hành trình khi vượt một xe máy đã đi ra gần giữa đường. Ngay cả như thế, chiếc xe quay do một nam thanh niên điều khiển vẫn lấn trái để vượt ô tô.
Sau khi vượt, chiều ngược lại có xe ben đi tới và xảy ra va chạm với xe quay. Vụ tai nạn khiến xe máy bị mất kiểm soát, người và phương tiện sau đó văng sang lề phải của đường.
Theo chia sẻ của lái xe gắn camera hành trình, anh cảm giác tê hết tay chân khi chứng kiến vụ tai nạn xảy ra ngay trước mũi ô tô của mình.
May mắn là nam thanh niên đi xe máy không bị nguy hiểm tới tính mạng.
Sau khi đoạn video được chia sẻ, phần đông ý kiến đều cho rằng tài xế xe máy đã có phần chủ quan trong tình huống này.
Vụ va chạm cũng là lời nhắc nhở cho những người tham gia giao thông cần đảm bảo an toàn khi gặp các tình huống tương tự.
Hàng loạt ô tô vỡ lốp do mặt đường cao tốc Cam Lộ La Sơn nóng 63 độ C.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 đến 12 giờ ngày 4 tháng
Trên tuyến cao tốc này đã xảy ra 12 trường hợp gặp sự cố vỡ lốp xe.
Các vụ việc ô tô bị vỡ lốp không chỉ dừng lại ở loại ô tô con mà còn xảy ra với cả ô tô khách, xe container, xe đầu kéo.
Theo đánh giá bước đầu của đội 5 Cục Cảnh sát Giao thông.
Nguyên nhân chính là do thời tiết tại khu vực tỉnh Quảng Trị nắng nóng gay gắt khiến nhiệt độ mặt đường tăng.
Quãng đường từ km số 0 đến km 102 trên tuyến cao tốc không có điểm dừng nghỉ.
Các xe phải lưu thông liên tục nên lốp ô tô không chịu được độ nóng của mặt đường.
Áp suất lốp ô tô cũng tăng cao, dẫn tới sự cố vỡ lốp xe.
Sau khi nắm bắt được tình hình, đội 5 lập tức triển khai các phương án để đảm bảo an toàn lưu thông trên tuyến.
Đồng thời phối hợp với Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh có phương án khuyến cáo các phương tiện cũng như cứu trợ khi các phương tiện gặp sự cố.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, đội 5 đã bố trí 3 tổ tuần tra kiểm soát ở các vị trí đầu, giữa và cuối cao tốc.
Trong đó tổ tuần tra ở vị trí giữa cao tốc mang tính chất cơ động, tuần lưu dưới sự thông tin của trung tâm chỉ huy.
Sẽ kịp thời có mặt và hỗ trợ các chốt còn lại khi có tình huống xảy ra.
Tại chốt đầu tuyến và cuối tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn, lực lượng của đội 5 phát tờ rơi, tuyên truyền, hướng dẫn.
Cảnh báo tới người điều khiển phương tiện khi lưu thông trên tuyến, nắm được tình huống có khả năng xảy ra các phương án xử lý sự cố.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Vừa qua, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội kịp thời khắc phục sự cố tràn dầu máy khiến hàng loạt xe trơn trượt trên đường Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau khi xe buýt bị sập hố ga vào giờ cao điểm chiều ngày 4 tháng 4.
Theo đó, vào khoảng 17 h 30 phút ngày bốn tháng 4, xe buýt số 34 chạy theo hướng từ Cầu Giấy, Xuân Thủy.
Đi đến trước cửa số nhà 38 đường Cầu Giấy, bất ngờ bị sập hố ga, dẫn tới sự cố chảy dầu máy khiến mặt đường trơn trượt.
Ảnh hưởng không nhỏ đến các phương tiện đang lưu thông vào giờ cao điểm chiều.
Nắm bắt tình hình, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, phòng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội đã nhanh chóng cử các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng tại khu vực tiến hành phân luồng giao thông, khắc phục sự cố.
Lực lượng chức năng sử dụng cát làm khô mặt đường, hạn chế trơn trượt, sau đó tiến hành quét dọn để làm khô mặt đường.
Theo một cán bộ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 cho biết, ngay khi nắm bắt thông tin, chúng tôi đã nhanh chóng lấy cát và chổi để thu dọn dẹp vết dầu chảy ra đường.
Để đảm bảo cho người dân và phương tiện đi lại không bị trơn trượt, an toàn khi tham gia giao thông.
Đến khoảng 18 giờ 20 phút, khu vực xảy ra sự cố được dọn dẹp sạch sẽ, không để xảy ra sự cố xe trượt ngã và ùn tắc giao thông kéo dài.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc người ở chung cư E-Homes Phú Hữu thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh không có nước sạch để dùng.
Mới đây, sau nhiều giờ vật vã vì mất nước, người ở chung cư này đã thở phào nhẹ nhõm vì có nước trở lại.
Tối 4 tháng 4, một nam cư dân e-Homes Phú Hữu cho hay, hiện công ty cổ phần cấp nước Thủ Đức đã bơm nước lên nhà từng hộ dân sử dụng.
Còn trước đó, tuy nước được bơm về bể chứa của trung cư nhưng chưa thể bơm lên từng căn hộ.
Liên quan vụ việc trên, đại diện của Tổng công ty cấp nước Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sawaco gửi lời xin lỗi đến người dân.
Đại diện Sawaco nói đã xử lý xong sự cố trong chiều ngày 4 tháng 4.
Sawaco cũng nêu rõ nguyên nhân xảy ra sự cố do đơn vị thi công di rời.
Tuyến ống cấp nước DN 400 trên đường Nguyễn Thị Định, phục vụ dự án xây dựng nút giao thông An Phú ở thành phố Thủ Đức.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông là chủ đầu tư.
Cụ thể, thời gian ngưng nước theo đề xuất của Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông là 6 giờ.
Từ 22 h ngày 2 tháng 4 năm 2024 đến 4 h ngày 3 tháng 4 năm 2024.
Tuy nhiên, đơn vị thi công đã tự thực hiện thi công cắt ống DN 400 trước thời điểm cô lập tuyến ống.
Lúc 22 h ngày hai tháng 4.
Việc cô lập tuyến ống DN400 tiếp theo là bắt buộc phải thực hiện do ống đã cắt gây xỉ nước và để đảm bảo tiến độ thi công nút giao An Phú.
Theo đại diện Sawaco, sự việc trên gây ảnh hưởng thiếu nước cục bộ một số phường gồm Bình Trưng Đông, Bình Trưng Tây.
Thạnh Mỹ Lợi và một phần phường Cát Lái của thành phố Thủ Đức.
Trong thời gian tạm ngưng nước, Tổng công ty cấp nước Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên đã tăng cường 10 xe bồn.
Cung cấp nước trực tiếp cho người dân tại khu vực thiếu nước cục bộ.
Từ sự cố này, Sawaco đề nghị Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông cần chấn chỉnh đơn vị thi công.
Tránh ngưng nước kéo dài, làm ảnh hưởng đến nhu cầu cung cấp nước cho người dân khi thực hiện công tác di rời ống cấp nước tương tự.
Trước đó vào đêm 3 tháng 4, hàng nghìn người dân sống ở trung cư E-Homes Phú Hữu xếp hàng rồng rắn.
Mang theo xô chậu chen trúc đến hứng nước ở xe bồn.
Một số người dân phản ánh rằng bị thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Nhiều hộ gia đình đã phải ra các cửa hàng tiện lợi, tạp hóa để mua nước đóng chai về nấu ăn.
Thậm chí có người dân phải chạy xe cả cây số ra các cửa hàng trong khu vực để tìm mua nước về dùng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.